Lợi dụng tâm lý muốn kiếm tiền nhanh của nhiều người trong thời điểm cuối năm.
Các hoạt động lừa đảo núp bóng tuyển cộng tác viên bán hàng, cộng tác viên đăng bài online lại nở rộ.
Đối tượng bị nhắm tới là những người đang gặp hoàn cảnh khó khăn do ảnh hưởng của dịch covid mười chín.
Phóng sự sau được nhóm phóng viên thực hiện tại tỉnh Quảng Ngãi.
Em Trần Thị Lan, 21 tuổi, ở thành phố Quảng Ngãi.
Là sinh viên năm cuối của một trường đại học ở thành phố Hồ Chí Minh.
Do dịch bệnh, em Trần Thị Lan sống ở quê nhiều tháng qua.
Do hoàn cảnh khó khăn, cần công việc làm trang trải gia đình.
Trần Thị Lan đã lên mạng tìm việc làm qua mạng.
Từ đây em bị sập bẫy lừa từ trang Facebook công việc tại nhà.
trần này sao em cứ bước chuyển qua sao em cứ chạp sau em thấy hệ thống chưa
Chị cũng bỏ tiền vô đó chung mà. Chứ bây giờ em bỏ chị nửa chừng nè, xong cái em bước chuyển qua, xong cái chạp sau em thấy hệ thống chưa, họ không chuyển tiền lại cho em á, em mới điện cho chị các thứ mà chị chặn Facebook của em hết.
Trò lừa từ việc tìm cộng tác viên online với đủ các loại hình khác nhau.
Nạn nhân bị nhắm tới là những người có thu nhập thấp, phụ nữ hay sinh viên.
có hoàn cảnh khó khăn muốn kiếm thêm tiền trang trải.
Để tìm con mồi, các đối tượng đăng bài, chạy quảng cáo trên các nền tảng mạng xã hội.
Mỗi một đơn hàng thanh toán sẽ được hưởng chênh lệch 10.
hàng thanh toán sẽ được hưởng tranh lệch mười hai mươi
Nhiều nạn nhân bị mờ mắt trước cách kiếm tiền dễ dàng nên đi vay mượn.
Xoay sở lấy vốn thanh toán cho các đơn số tiền lớn để hưởng hoa hồng.
Hãy hết sức thận trọng, kiểm soát kỹ thông tin trước khi thực hiện các giao dịch qua mạng xã hội.
Không nên chuyển tiền đặt cọc hay là chuyển đủ tiền khi mua hàng qua mạng xã hội.
Để mà tránh cái nguy cơ bị lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đặc biệt là không chuyển tiền cho bất cứ ai.
Với bất kỳ cái yêu cầu nào khi không có căn cứ cụ thể bằng văn bản của cơ quan nhà nước có thẩm quyền. Không có cho niết nhưng mà.
Những vụ việc trên, cơ quan công an đề nghị người dân nêu cao tinh thần cảnh giác.
Trước thủ đoạn lừa đảo mới này.
Khi làm cộng tác viên cho các công ty, doanh nghiệp, đơn vị cung ứng hàng hóa, dịch vụ.
Người dân cần kiểm tra rõ các thông tin về hàng hóa và đơn vị cung cấp.
Thông qua nhiều nguồn khác nhau để kiểm chứng tính chính xác.
Khi phát hiện ra trường hợp lừa đảo.
Cần báo ngay cho cơ quan công an để ngăn chặn và xử lý các đối tượng vi phạm.
Theo quy định của pháp luật.